Hàng trăm cá thể tê tê được cứu hộ mỗi năm, tình nguyện viên tận tình chăm sóc, chữa bệnh, tạo môi trường sống đa dạng cho các loài động vật. Ngôi nhà thiên nhiên của động vật hoang dã. Không phải ngẫu nhiên mà Trung tâm Nghiên cứu và Bảo vệ động vật hoang dã.

Công việc thường ngày của Trường tại trung tâm là cùng các bạn tình nguyện viên quốc tế tham gia dọn dẹp chuồng trại, làm giàu môi trường sống, giúp cho các bạn tê tê tái hòa nhập với điều kiện hoang dã.
Công việc này giúp Trường gần gũi với động vật, hiểu được tập tính của chúng. Hoạt động thường xuyên của bọn mình đó là buổi sáng thì bọn mình thường xuyên là dọn dẹp chuồng.
Từ những đất nước khác nhau, họ cùng về đây bởi tình yêu dành cho thiên nhiên và mong muốn chung tay cứu hộ động vật.
Sự tham gia của những người bạn ngoại quốc minh chứng cho nỗ lực bảo vệ và khôi phục môi trường sống không thể xuất phát từ một cá nhân đơn lẻ, mà phải là sự gắn kết giữa các quốc gia và các dân tộc.